Tình trạng người dân khai thác trái phép cát sạn trên sông Long Đại thuộc huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình diễn ra khá phức tạp.
Hàng ngày có hàng chục thuyền máy thi nhau hút cát ngoài phạm vi được quy hoạch đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến dòng chảy của sông và làm thất thu ngân sách.
Đây là hình ảnh những chiếc thuyền khai thác cát trái phép trên dòng sông Long Đại, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Theo tìm hiểu, hàng ngày có hàng chục chiếc thuyền như thế này vẫn vô tư khai thác cát trái phép.
Mặc dù trên đoạn sông này có 3 mỏ cát của 3 doanh nghiệp đã được cấp phép, nhưng do quản lý lỏng lẻo nên nhiều người dùng thuyền máy hút cát ra ngoài diện tích mỏ được cấp.
Từ đó, các doanh nghiệp này đã hình thành một đội thu thuế trá hình, buộc những ai khai thác cát ngoài vùng quy hoạch mỏ đều phải nộp phí. Kia là vùng mỏ là cũng được cấp cho tổ hợp chúng tôi, nhưng là ủy nhiệm cho công ty, nhưng công ty độc quyền là nó không cần các anh nữa. Ừ. Nâng giá lên là một tàu là 3 triệu này, tàu to là 10 triệu này, đo lên này, ép là coi như người dân chúng tôi.
Còn đây là chiếc lán ven sông làm nơi thu thuế trá hình của một số doanh nghiệp đối với các thuyền khai thác cát ngoài phạm vi mỏ được cấp.
Cứ mỗi thuyền qua đây phải nộp thuế khai thác cát là 40.000 đồng một khối.
Trong khi về tới bến, cát chỉ bán được chừng 80.000 đồng một khối.
Khi có lực lượng chức năng kiểm tra, chiếc lán này dừng hoạt động.
Nhưng thay vào đó là chiếc thuyền máy luôn sẵn sàng áp sát bất cứ chiếc thuyền chở cát nào đang xuôi dòng về bến.
Một thuyền thường chở từ 10 đến 20 khối cát.
Như vậy, số tiền thuế phải nộp cũng lên tới vài trăm ngàn đồng trên một thuyền. Nếu như mà mình mà không thu thuế là hắn có cái hình thức là áp đặt, là coi như là sẽ điều giang hồ tới là coi phá nhà hoặc là dọa phải bữa thuyền bữa.
Nhân dân họ cũng khiếp, họ là coi như là phải chấp nhận. Nếu các cá nhân, các tổ chức mà có khai thác ngoài cái phạm vi.
Cấp phép thì chúng tôi sẽ chỉ đạo xử lý theo đúng quy định.
Thứ hai là giao cho Chi cục Thuế rà soát lại cái việc mà lén lút mà thu phí.
Chưa đúng quy định của là các doanh nghiệp trên địa bàn, nếu có thì chúng tôi xử lý.
Chỉ đạo xử lý theo quy định của pháp luật.
Có thể thấy, việc quản lý khai thác cát trên thượng nguồn sông Long Đại đang còn nhiều bất cập.
Thậm chí có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Lực lượng chức năng huyện Quảng Ninh.
Cần sớm kiên quyết xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.